Hôm nay ngày 5 tháng 9, các địa phương trên cả nước đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2023.
Theo văn bản hướng dẫn gửi các địa phương trước đó của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Lễ khai giảng năm nay sẽ tổ chức ngắn gọn, bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Nhưng vẫn tạo không khí vui tươi, phấn khởi của ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Chương trình lễ khai giảng năm nay được tổ chức ngắn gọn, trang trọng.
Thời gian không quá 45 phút, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định để bảo đảm an toàn sức khỏe cho học sinh và giáo viên.
Đối với những địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Các cơ sở giáo dục tổ chức lễ khai giảng theo hình thức trực tuyến.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng nhấn mạnh các cơ sở giáo dục ổn định.
Và duy trì nề nếp học tập ngay sau lễ khai giảng.
Ban hành kế hoạch giáo dục của nhà trường trong cả năm học.
Bảo đảm nội dung chương trình giáo dục theo quy định.